Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay ngày 13 tháng 7, phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu sẽ tiếp tục với phần xét hỏi các bị cáo.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Nhiều bị cáo nguyên là cán bộ các đại sứ quán ở nước ngoài đã khẳng định mục đích tổ chức các chuyến bay giải cứu.
Là giúp đỡ công dân bị mắc kẹt ở nước ngoài muốn về nước khi dịch COVID-19 hoành hành trên thế giới.
Các chuyến bay này là thực hiện công tác bảo hộ công dân, không vì mục đích vụ lợi.
Tuy nhiên, quá trình tổ chức, do thiếu nhận thức, những cán bộ này đã nhận tiền cảm ơn mà không ý thức được đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ việc một nhóm thanh niên dùng súng và hung khí chuẩn bị từ trước để giải quyết mâu thuẫn vào tối ngày 2 tháng 7 vừa qua.
Trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và bắt tạm giam đối với 4 thanh niên trực tiếp tham gia gây rối trật tự công cộng.
Thanh niên gồm Võ Trần Đình Dương, Trần Viết Hào, Tôn Thất Trần Thành Tú, Chế Văn Quốc Tuấn.
Sự việc xuất phát từ cuối tháng 4 năm nay, Dương đang bán ở quán nhậu thì bị một nhóm nam thanh niên không rõ lai lịch đến đập phá quán.
Qua tìm hiểu, Dương biết đây là nhóm xóm chùa và lên kế hoạch trả thù.
Dương đặt mua qua mạng một khẩu súng bắn đạn trì kèm theo 6 viên đạn.
Tối ngày 2 tháng 7, khi nhận được thông tin nhóm xóm chùa đang ở khu vực đường Trần Xuân Lê.
Dương rủ theo nhóm bạn cầm theo súng và hung khí bắn vào hai thanh niên nghi ngờ là nhóm xóm chùa bị thương tích.
Thấy hai nam thanh niên bỏ chạy nhưng cả nhóm không đuổi kịp nên dừng lại và đi về.
Với hành vi cố ý gây thương tích, năm thanh niên gồm Phạm Minh Khánh, Lê Trọng Phúc, Nguyễn Quốc Hải, Nguyễn Tấn Đạt và Nguyễn Hoàng Trọng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang khởi tố.
Do bực tức vì bị dọa đánh, ngày 4 tháng 4, Đạt, Thường cùng với 4 thanh niên mang theo hung khí tìm một thanh niên tên là Thắng.
Để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả, Khánh dùng dao bấm gây thương tích cho một thanh niên là bạn của Thắng với.
Sức khỏe 19.
Ngoài khởi tố bị can, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ còn ra lệnh bắt tạm giam Khánh, Phúc, Hải.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đạt, Trọng do chưa đủ 18 tuổi.
Riêng Nguyễn Thanh Thường tại thời điểm thực hiện hành vi chưa đủ 16 tuổi nên không bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Chiều ngày hôm qua, nhiều tuyến đường trung tâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị ngập nặng sau trận mưa lớn kéo dài khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Theo ghi nhận, nhiều tuyến đường trung tâm thành phố đã bị ngập cục bộ khi mưa lớn kéo dài khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Nhiều tuyến đường có đoạn ngập gần hết bánh xe do nước thoát không kịp.
Tại trung tâm hành chính Đà Lạt, lượng mưa đã đạt mức là 88,2 mm.
Tuy nhiên, sau khi mưa tạnh khoảng 30 phút, lượng nước đã rút hoàn toàn. Xe ô tô đang chạy được không ta? Đây, những ô tô
Người dân đã dọn dẹp, xử lý đồ đạc để tránh bị hư hỏng.
Đến 17 giờ cùng ngày, sau khi nước rút, giao thông đã trở lại bình thường.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm.